Tiếp nối thành công của chương trình các năm 2017, 2018, 2019, Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ tư năm 2020 sẽ tái ngộ khán giả vào lúc 20 giờ ngày 4 tháng 1 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đây là chương trình nghệ thuật mừng Đảng, mừng Xuân được tổ chức thường niên vào mỗi dịp đầu năm mới.
Chương trình do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chỉ đạo, giao Báo Điện tử Tổ quốc thực hiện với sự phối hợp của Cục Nghệ thuật biểu diễn, Nhà hát Ca múa nhạc Việt Nam.
Trong buổi gặp mặt báo chí, ban tổ chức đã thông tin về chương trình năm nay có những điểm mới, khác biệt so với những năm trước, với sự đầu tư giản dựng công phu, hấp dẫn, với sự quy tụ của những nghệ sĩ hàng đầu Việt Nam như nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ, Thái Bảo, Việt Hoàn, các nghệ sĩ trẻ như Hồ Ngọc Hà, Hồ Quỳnh Hương, Tóc Tiên.
Đây là chương trình hướng tới kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Chương trình sẽ được tường thuật trực tiếp trên đài truyền hình VTC, Đài Tiếng Nói Việt Nam và đài truyền hình Thành.